Chỉ trong một thời gian ngắn, làng biệt thự kiểu nhà sàn đã được xây dựng trái phép với quy mô hơn 50 ngôi nhà trên đất lâm nghiệp dưới chân núi Voi thuộc tiểu khu 268 xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Trong khoảng một năm vừa qua, tình trạng xây dựng nhà trái phép liên tục xảy ra tại đây.
Ubnd xã Hiệp An cho biết các cơ quan chức năng của xã và huyện Đức Trọng đã đến hiện trường kiểm tra, nhưng các ngôi nhà đang xây dựng đều vắng chủ.
Do đó, Ủy ban Nhân dân xã Hiệp An buộc phải dán thông báo tìm chủ của những công trình vi phạm này.
Hiện có hơn 50 ngôi nhà xây dựng trái phép trên đất lâm nghiệp nằm trên dự án của công ty cổ phần du lịch sinh thái Phương Nam.
Công ty này đã nhiều lần có văn bản gửi các cấp chính quyền xử lý dứt điểm tình trạng người dân xây dựng lấn chiếm trên đất lâm nghiệp do doanh nghiệp quản lý, nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.